Do nhà trường cung cấp, các em học sinh này có học lực từ trung bình đến yếu và thường xuyên giao du với nhóm đối tượng ở bên ngoài. Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa tuyên phạt bị cáo Dương Văn Út, 43 tuổi, ngụ phường 2, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, 8 năm tù về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là chị Lý Thị Tiên, 28 tuổi, vợ của Út. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, khoảng 13 giờ ngày 23 tháng 2 năm 2019, Dương Văn Út và chị Tiên đã xảy ra cự cãi dẫn đến đánh nhau.
Sau đó Út dùng hai tay bóp mạnh vào cổ chị Tiên dẫn đến tử vong.
Ngay hôm sau, Dương Văn Út đến cơ quan công an đầu thú về hành vi giết người.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử nhận định chỉ vì nghi ngờ vợ của mình có tình cảm với người khác.
Mà bị cáo đã ra tay sát hại vợ của mình.
Tuy nhiên, do bị cáo đã từng mắc bệnh tâm thần và trong thời điểm phạm tội.
Cũng như hiện tại, bị cáo mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi do bệnh lý tâm thần.
Ngoài ra, đại diện gia đình chị Tuyên cũng yêu cầu giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Ngoài hình phạt tù, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo phải bồi thường tổn thất tinh thần.
Chi phí mai táng cho gia đình chị Tiên gần 130 triệu đồng.
Và cấp dưỡng cho hai con của chị Tiên cũng là con của bị cáo mỗi tháng 500.000 đồng.
Cho đến khi hai trẻ tròn 18 tuổi.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp thanh tra Sở Y tế tỉnh Đồng Tháp.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh các loại thực phẩm chức năng và dịch vụ chăm sóc sức khỏe nằm trên địa bàn.
Đã phát hiện và niêm phong một số thực phẩm bảo vệ sức khỏe có nhãn hiệu nước ngoài sản xuất.
Nhưng không có giấy tờ liên quan.
Cơ sở bị kiểm tra là cơ sở iHealthy Life có địa chỉ tại số 96 Tôn Đức Thắng.
Phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Do bà Lê Thị Thủy Trang, ngụ xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành đại diện theo pháp luật.
Cho cơ sở chuyên kinh doanh các loại thực phẩm chức năng và dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở chưa xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Đến số thực phẩm bảo vệ sức khỏe nhãn hiệu nước ngoài sản xuất.
Do đó, đoàn kiểm tra đã tiến hành niêm phong một số sản phẩm nêu trên.
với trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Ngoài ra trong quá trình kiểm tra, đoàn kiểm tra còn phát hiện nhân viên phục vụ.
Chăm sóc sức khỏe cho khách hàng tại cơ sở không có bằng cấp chuyên môn.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế tiếp tục phối hợp thanh tra sở y tế.
Tiến hành xác minh làm rõ.
Kính thưa quý vị, như vậy là thành phố Hồ Chí Minh đã dỡ bỏ hoàn toàn các khu vực phong tỏa.
Tuy nhiên thì để đảm bảo chống dịch hiệu quả một số điểm công cộng như là nhà ga, sân bay.
Vẫn được lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
Theo ghi nhận của chúng tôi, để thực hiện tốt công tác kiểm dịch phòng chống Covid 19.
Tại ga quốc nội, sân bay Tân Sơn Nhất, hai băng chuyền 5 và 6 được tách riêng.
Dành cho hành khách bay từ Hà Nội, Hải Phòng và tp hcm.
Những người đến từ khu vực này sẽ được nhân viên của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật hướng dẫn.
Và lấy mẫu ngẫu nhiên.
Khi bay từ Hà Nội mà sang Hồ Chí Minh mà được lấy mẫu xét nghiệm này.
Thực sự là cảm thấy rất là an toàn và yên tâm.
Làm cái việc này thì.
Cũng để đảm bảo cho cộng đồng cũng như là cho mọi người được an toàn.
Em đi từ sân bay Nội Bài tới ạ, thì em thấy với tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Như này không thấy có khó chịu gì hết ạ, em thấy là bình thường.
Hiện nay, việc kiểm soát người từ các vùng dịch vào thành phố Hồ Chí Minh.
Qua cửa khẩu Tân Sơn Nhất được lực lượng y tế kiểm soát chặt chẽ.
Theo thông tin mới nhất từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Đối với những người đến từ các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt buộc phải cách ly tập trung, xét nghiệm cá nhân và người nhà.
Đối với những người đến tp hcm từ các địa phương có ca bệnh.
Trong thời gian giám sát sẽ cách ly tại nhà và theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Những người vào tp hcm từ các vùng khác sẽ không bị giám sát y tế.
Riêng các chuyến bay xuất phát từ Hà Nội, Hải Phòng vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được lấy mẫu ngẫu nhiên theo quy định phòng chống dịch.
Riêng đối với các hành khách mà đi từ các tỉnh thành khác vào thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi khuyến cáo thực hiện thêm một số nội dung sau.
Tìm hiểu kỹ những quy định áp dụng đối với những hành khách từ địa phương khác đến thành phố Hồ Chí Minh.
Ví dụ như là những hành khách đến từ Hải Dương hiện nay thì chúng tôi sẽ cách ly tập trung toàn bộ.
Tìm hiểu kỹ để họ có những cái hợp tác và tạo thuận lợi cho nhân viên của chúng tôi khi mà thực hiện nhiệm vụ.
Và cái điều thứ hai tôi đặc biệt đối với những hành khách đi từ các tỉnh.
Thành khác đến thành phố Hồ Chí Minh là chúng tôi khuyên là khai báo y tế thật là đầy đủ.
Thật trung thực và thật là tự giác để mà giúp chúng tôi là hoàn thành tốt nhất cái nhiệm vụ chống dịch.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật, mỗi ngày, lực lượng kiểm soát dịch tại nhà ga nội địa sân bay Tân Sơn Nhất.
Lấy khoảng 1.000 mẫu ngẫu nhiên các hành khách bay từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cho đến thời điểm hiện tại, tp hcm đã trải qua 15 ngày không có dịch.
Cơ bản kiểm soát tốt tình hình.
Hiện thành phố đang xem xét mở lại một số dịch vụ không thiết yếu.
Để thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Cũng liên quan đến vấn đề phòng chống dịch Covid-19, những ngày qua.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên hàng trăm người.
Tại nhà ga, bến tàu, bến xe, sân bay v v.
Vì sao thì chính quyền thành phố lại chọn giải pháp này?
Liệu kịch bản này có giúp địa phương có nguy cơ dịch bệnh cao nhất cả nước?
An toàn giữa bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Xin mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ từ bác sĩ Lê Hồng Nga.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Bên cạnh việc tổ chức toàn lực lượng truy vết F, những ngày qua.
Ngành y tế thành phố cũng đưa ra kịch bản tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên.
Ở những địa điểm công cộng như nhà ga, bến xe, sân bay với số lượng hàng ngàn mẫu mỗi ngày.
Trên nguyên tắc bao vây tầm soát diện rộng, nơi nào nguy cơ cao lấy mẫu với tỷ lệ cao, nơi có nguy cơ thấp hơn lấy mẫu ít hơn để không dàn trải nguồn lực. Trong cái xét nghiệm diện rộng này thì nếu như phát hiện ở một cái nhóm nguy cơ nào là có khuynh hướng xuất hiện lại, phát hiện ra nhiều những cái ca có những ca bệnh xuất hiện ở trong.

Xác định được phạm vi để áp dụng những cái biện pháp phong tỏa giãn cách.
Những biện pháp chống dịch theo đúng từng khu vực, tránh hạn chế được cái tình trạng là phong tỏa diện rộng.
Hoặc là giãn cách kéo dài nó ảnh hưởng rất nhiều đến sinh hoạt của người dân.
Cũng như là để sản xuất kinh tế của thành phố.
Ý thức được việc là địa bàn có mật độ dân cư đông, mức độ giao lưu cao.
Nên ngay từ đầu, chính quyền tp hcm đã xây dựng nhiều kịch bản khác nhau.
Và liên tục thay đổi các phương án dựa trên tình hình thực tế.
Tất cả biện pháp được thực hiện đồng bộ. Những cái đợt giám sát đó vừa qua với hơn 30.000 mẫu xét nghiệm thì đều cho kết quả âm tính. Đó là cái tín hiệu đầu tiên cũng bước đầu khẳng định rằng, bước đầu cho thấy là cộng đồng thành phố chúng ta hiện tại là vẫn đang an toàn. Nhưng không thể dừng ở đó. Chúng ta cũng biết là thành phố sẽ đón.
Nhận rất là nhiều người từ tỉnh thành khác đến, và chính vì vậy mà song song với việc kiểm soát ở đầu mối thì chúng tôi vẫn tiếp tục tăng cường những cái hoạt động khai báo y tế và chỉ định giám sát xét nghiệm đối với những cái cá nhân.
Những cái người mà đi về từ các vùng dịch trong nước. Thông tin này thường thường xuyên được HCDC cập nhật.
Trên website cũng như là ở trên những cái trang web khai báo y tế tại tất cả các cơ sở y tế.
Cho đến nay, hầu hết các mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên đều cho kết quả âm tính cho thấy.
Ngành y tế thành phố đang định hướng đúng trong kịch bản chống dịch Covid 19 hiện nay.
Chính quyền thành phố phải thực hiện.
Mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế, người dân cần trở lại với cuộc sống thường ngày.
Chính vì vậy, cùng với chiến dịch cao điểm phòng chống dịch Covid 19 sau Tết Nguyên đán.
Mỗi người cần tiếp tục nâng cao ý thức để bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Trong bối cảnh dịch bệnh có thể quay trở lại bất kỳ lúc nào.